Vi tính ấy, người ta đánh máy cho thì nó rõ ràng hơn. Chứ còn trước thì tôi viết.
Thì còn sai cả chính tả. Vâng. Lúc nghe tin mà em bị bắt về cái tội này này thì cả nhà nhà tôi suy sụp. Đi xử nghe ở trên tòa.
Và chị em tôi đi.
Và những người bán quán bán thịt đấy.
Người ta đã xì xèo đấy.
Chị gái của thằng đấy, vợ cái thằng đấy.
Anh trai nó đấy.
Người ta xì xèo.
Nhưng nhà mình vẫn có cái lòng tin.
Là em mình không làm điều như thế.
Mình vẫn cứ bình thản như không.
Mặc kệ người ta.
Coi câu nói đấy.
Như là mình không nghe tiếng.
Vẫn tiếp tục đi kêu oan.
Nếu mà dính vào cái này.
Thì nó nhục muôn thuở hết đời.
Con đời cháu cha ông cụ kỵ nhà mình.
Là nó cái tiếng nó vang mãi mãi.
Sau này không bao giờ rửa sạch được cái tội này cả.
Thế cho nên là kiểu gì.
Thì kiểu cũng cứ phải dứt khoát.

thế là đi kêu an
Khi nào thấu thì thôi.
Chứ không thể bỏ dở chừng được.
Từ khi mà cậu bị oan.
Thì là xong kinh tế nó cứ sa sút đi.
Bởi vì đã không làm được nhá.
Lại còn cứ phải.
Tay nải gió đưa đi.
Có phải một mình mợ nó đi được đâu.
Mấy chị em này gom góp vào người.
Thì 50.000 người thì 100 đưa.
Cho để cho mợ.
Để lấy tiền mợ đi chứ nhà.
Thực tế lúc bấy giờ cũng hết.
Thì không còn có cái gì nữa cả.
Vẫn cứ phải đi.
Thế nó còn bảo là.
Thôi chị cứ ở nhà.
Chị trông nhà chị em.
Chăn lợn, chăn gà cho em.
Trông cho em.
Thì để em ra ngoài.
Em vừa đi.
Có lúc thì đi xách vữa.
Lúc đi rửa bát thuê.
Mỗi mẹ con làm một việc.
Để đi kiếm tiền để kêu oan cho bố.
Nhiều người ta không biết.
Người ta bảo.
Người ta cũng xỉ vả.
Người ta nói là.
Người ta bảo gieo gió.
Thì phải gặp.
Có thế thôi.
Nhưng mà thực tế là mình có làm đâu.
Gia đình nhà tôi vẫn có một niềm tin.
Đấy, em tôi cũng làm cái điều này.
Vẫn cứ kiên trì để đi.
1 năm, 2 năm, 3 năm.
Không ngờ em tận 11 năm.
Trong hai cái năm mà chưa kết án ấy.
Thì mọi thứ nó đã nặng nề chưa?
Nặng nề rồi chứ anh.
Tội mà hiếp dâm cháu lại có.

Vâng.
Từ con cái cho đến anh em.
Khổ không để nào đâu hết khổ.
Đi ra ngoài thì người ta.
Nhà cửa thì là.
Tối đến có ba mẹ con ở nhà.
Con thì bé mẹ thì.

Người ta còn ném gạch ném đá lên mái ngói.
Rồi làm ruộng thì.
Ta đập mảnh chai, mảnh sành, người ta rắc ra ruộng.
Anh ấy thì đang ở trong nhà lao rồi.
Còn mỗi chị và hai cháu.
Thì thực tình là người vô can.
Mà bây giờ phải hứng chuyện nó thay chồng.
Tôi tin chị là phải cứng rắn hơn.
Để mà gánh chịu rồi.
Hai cháu thế nào? Lúc ấy hai cháu con lớn chưa? Cháu.
Thì nhà tôi lúc bấy giờ nó chỉ 15, 16.
Đang đi học thì bố như thế.
Thì là không đi học nữa, bỏ đi.
Lúc bấy giờ gia đình nhà người kia người ta cũng cứ đe dọa.
Người ta giết con nhà tôi ấy.
Chứ không phải không đâu.
Nợ máu trả máu đấy ạ, ý là như thế ạ.
Vâng, thế cho nên tôi phải gửi đi.
Con gái thì tôi cho vào tận trong Đà Nẵng.
Cho bế con thuê.
Cháu bé trai thì ở nhà, ra ngoài Hà Nội.
Thì sách vữa thuê.
Thế còn một mình chị ở nhà.
Mình tôi ở nhà thì tôi cứ làm ruộng.
Hết thời vụ thì tôi lại gửi nhà.
Tôi đi ra ngoài Hà Nội này, tôi làm thuê ở ngoài này thì tôi gửi đơn thư ở ngoài này.
Có khi nào chị nghĩ đến việc là.
Việc kêu oan cho chồng là một việc.
Nhưng chắc là mình phải bỏ xứ mà đi.
Chứ không thể ở đấy được.
Ở đấy không an toàn.
Nhiều lúc thì tôi cũng nghĩ như vậy.
Nhưng mà xong tôi vẫn phải cố vượt lên.
Để trụ lại để.
Minh oan cho chồng.
Những lúc mà người ta cứ ném gạch ném đá vào nhà rồi.
Thì rắc mảnh chai mảnh sành đấy.
Chủ bụng là người ta cũng chỉ để cho mình.
Bỏ xứ mà đi thôi.
Đi để không có người đi kêu cho nữa.
Thế nên là tôi vẫn phải vượt qua.
Để tôi cố trụ lại.
Tôi bảo các con là phải trụ bằng được.
Để kêu oan cho bố.
Thế là các con thì cũng đi làm thuê làm mướn.
Phụ giúp mẹ đỡ vào.
Chúng ta cũng đang nói chuyện với một người phụ nữ.
Mà ở một cái hoàn cảnh rất là éo le.
Sự vô can.
Hay là vô tội thì đã rõ ràng.
Chị đâu có liên quan đến tội của chồng chị.
Thế nhưng mà trong một cái cộng đồng làng xóm lũy tre.
Như vậy quý vị có thể hình dung là.
Người phụ nữ ấy.
Phải chịu bao nhiêu những ánh mắt.
Bao nhiêu cái sự thù hằn.
Những cái sự ác ý của mọi người đặt vào.
Tôi không biết là quý vị có hình dung được hết không?
Nhưng mà tôi đang cảm thấy sởn da gà.
Bởi vì cứ ngày ngày.
Mình đi qua những con đường.
Gặp gỡ với những người.
Trong cùng làng cùng xóm.
Người ta nhiếc móc mình thì đã đành.
Nhưng người ta còn có những cái hành vi để hành hạ.
Thậm chí đe dọa giết con mình.
Các cháu thì nó cũng áp lực lắm.
Ra đường bây giờ.
Bạn bè trang lứa kia người ta tươi cười.
Này khác như các cháu nhà tôi.
Chả bao giờ. Đi làm về là cứ.
Nằm ở trong nhà chứ cũng chả dám đi chơi.
Vời đâu cả.
Tiếc quá, một cháu trai một cháu gái.
Ở cái độ tuổi rất là đẹp để mà đi học.
Phải nghỉ hết ạ.
Thế hai cháu có cơ hội gặp bố được ít nào không?
Bị bắt từ 2005 thì đến 2000.
Được gặp thì cũng cho chúng cháu xuống gặp bố.
Gặp bố thì bố.
Vẫn cứ bảo là.
Không bao giờ bố làm những cái chuyện mà.
Để cho các con phải ân hận, phải xấu hổ bố.
Cả, cho nên các con cứ vững tâm.
Thế nhưng mà ở ngoài thì người ta có biết đâu.
Người ta vẫn cứ vào đấy.
Đi ra đường người ta bảo đấy nhà nó có.
Bố như vậy, bố như kia, cho nên là.
Các cháu nó cũng tự ti, nó không.
Không có giao tiếp mấy.
Trong suốt 11 năm ròng rã kêu oan cho chồng đấy.
Gia đình nhà chị và đại diện là chị đấy.
Có khi nào đối thoại?
Với cái gia đình bị hại.
Theo cái nghĩa là người ta là đang người.
Tố cáo gia đình chị không?
Bởi vì lúc bấy giờ gia đình nhà cháu nó cũng.
Bé là người ta cũng bức xúc.
Người ta cũng cứ chửi bới cho nên là.
Tôi cũng không bao giờ tôi dám vào nói chuyện cả.
Có dân làng người ta.
Cũng nói chuyện là.
Tham gia với lại gia đình cháu bé.
Cũng có người người ta hiểu.
Thì người ta biết, người ta bảo là.
Không bao giờ nó làm chuyện đấy.
Nhưng có người người ta không hiểu. Nhưng mà.
Phần lớn là người ta không hiểu.
Năm vẫn cứ chạy kêu oan cho chồng.
Chồng thì vẫn ở trong tù.
Người sống ở ngoài thì vẫn phải sống.
Các con thì vẫn phải làm việc, đúng không ạ?
Chẳng lẽ không có một.
Một cái sự phấn khởi nào.
Cái niềm vui nào.
Lóe lên trong suốt 11 năm hay sao?
Chồng tôi bị bắt từ 2000.
Thì con cái thì nó cũng buồn rầu.
Cho đến.
Tám thì tôi cũng có cô con gái.
Người ta cũng.
Có được người đến hỏi.
Cưới thì là gia đình là cũng.
Đến tuổi để mà cho cháu đi lấy chồng. Vâng.
Chị ơi, nhưng mà em hỏi thật nhé.
Lấy phải những cái cô.
Hay là những cái anh chàng.
Mà bố mẹ đang tù tội.
Đấy, thế như vậy với tôi nói chuyện.
Như thế nhưng mà gia đình thì.
Không biết là người ta có tìm hiểu hay không.
Không biết nhưng mà ra đến nên gia đình nhà mình.
Mình cũng không dám nói chuyện là bố bị đi tù.
Chỉ nói chuyện là bố đi làm ăn xa thôi.
Chứ không nói chuyện là bố đi tù.
Thế chị lo cho cháu được không? Như thế nào?
Thì tôi cũng.
Ở nhà thì anh em hàng xóm.
Phụ giúp vào thì tôi cũng lo được cho cháu nhưng mà.
Không có bố ở nhà.
Cháu nó cũng gọi là chỉ lo.
Qua loa trình diễn.
Gọi là có anh có em thôi chứ cũng không không.
Mở rộng được cái gì cả.
Thế còn có báo cho bố không?
Có, trước ngày cưới thì cháu nó cũng xuống báo cho bố.
Thì bố cũng khóc.
Mừng thì mừng cho con nhưng mà bố thì.
Bố không giúp được việc gì cả.
Bây giờ thì mọi cái là do mẹ ở nhà.
Lo để thêm vào.
Các anh các em lo thêm vào.
Thế thì anh nhà chị thì có khóc?
Nhưng mà tôi tin là.
Và tất nhiên vẫn có tuổi ở trong đấy.
Nhưng mà mừng nhiều hơn cho con gái của mình.
Còn con gái.
Được lấy chồng thì anh cũng mừng.
Nhưng mà còn.
cậu con trai thì đến hai nghìn mười hai
Tôi đến 2012 thì mới lại.
Lo được nốt cho cậu con trai.
Vâng, cũng lấy vợ.
Trước này là bảo lấy vợ nhưng mà.
Nó cũng bảo là bao giờ lo cho bố.
Được minh oan lấy vợ.
Nhưng mà bây giờ bố như vậy thì.
Chưa biết bao giờ khi nào mà được minh oan.
Phải lấy vợ để lo giúp mẹ nữa. Vậy là cả hai cháu thì.
Trong cái đám cưới ấy.
Bố không xuất hiện được.
Bố không xuất hiện là chúng.
Gia đình thì bạn bè thì các cháu.
Cũng chả mời ai.
Chỉ có gọi là mấy bạn ở trong xóm.
Chứ còn xa gần là các cháu nó cũng không mời.
Gọi là ngày vui nhưng mà vẫn.
Phải giấu nước mắt ở trong để lo thôi.
Chứ còn thì cũng không dám.
Thể hiện ra cho các con nó biết.
Ngày vui của các con thì làm ảnh.
Thì các con nó là.
Những bao người khác thì có bố có mẹ. Đây.
Gia đình nhà mình thì bố không có.
Thì có chụp ảnh với mẹ thôi.
Thế tôi nghĩ cũng tủi thân.
Thì tôi lại mang.
Trước này anh ấy có cái ảnh ở nhà.
Thế tôi lại mang cái ảnh của anh ra ra hiệu.
Tôi ghép vào cho nó có bố có mẹ.
Nhà tôi được trả tự do về.
Là nhà tôi đã có ba cháu rồi.
Một cháu ngoại, hai cháu nội.
Tôi nghĩ rằng là.
Trong câu chuyện của chị.
Có lẽ hãy nhìn vào những em bé.
Và những sinh linh bé nhỏ của chúng ta.
Để coi như một cái điểm.
Để chúng ta còn có thể mỉm cười được.
Ở trong tù.
Tôi nghĩ tôi thương vợ con tôi lắm.
Lúc tôi ở nhà.
Kinh tế không ai vượt được qua tôi.
Vợ con tôi không bao giờ phải vất vả.
Mỗi lần gặp thì vợ tôi đều không muốn nói.
Ở trong tù nhiều người người ta nói bảo.
Mày thế này để vợ con mày nhà.
Không yên thân đâu.
Con tôi xuống gặp tôi.
Lúc mà nhìn thấy tôi là nó khóc.
Tôi chỉ động viên là con cứ an tâm.
Bố sẽ được trả tự do.
Không có gì phải khóc cả.
Bố về thì mọi cái sẽ được giải quyết rõ ràng.
Tôi nghĩ tôi thương con thôi.
Nhưng tôi không dám nói ra trước mặt con.
Thôi chỉ biết động viên.
Cái hệ lụy này.
Con tôi nó vẫn ảnh hưởng.
Vẫn bị đeo đẳng.
Cháu tôi nó bé như là chưa biết gì.
Nhưng một khi mai kia nó lớn.
Nó đến tuổi khoảng 15, 16 tuổi.
Nó biết, nó được ăn được học.
Tôi biết cái thì nhiều người có thể người biết.
Thì người ta nói cho kia người không biết thì.
Xúi giục kích động nọ kia.
Nó ảnh hưởng đến tâm lý.
Tôi là người bị oan.
Mà các con tôi phải chịu.
Tôi rất mong muốn là làm rõ vụ án.
vậy là hai nghìn mười sáu
Thì chồng chị được tự do.
Khoảnh khắc ấy như thế nào ạ?
Nói chung là cái ngày.
Mà 20 tôi cứ nhớ.
Nhớ mãi ngày 20 tháng 10.
Tức là khoảng 7 giờ tối.
Tôi ở nhà có một mình.
Nghe tiếng gọi cổng.
Nó còn không nhận ra.
Tôi còn cứ sợ lọ kia.
Không dám ra mở cổng.
Anh gọi và anh đây anh được về rồi.
Thế là tôi mới mở cổng ra.
Ôi, thế là anh về hoàn toàn bất ngờ.
Vâng. Gia đình hoàn toàn không biết là.
Không một ai.
Kể cả anh trai đấy cũng không biết.
Vâng, không ai biết. Là chị cũng không biết luôn.
Không biết thì là lúc bấy giờ về cái thì là.
Cả gia đình, làng xóm, anh em.
Cả đêm đấy là đông lắm.
Người ta đến người ta.
Chia vui với gia đình.
Tôi về thì.
Thì gia đình thì cũng không biết.
Thì cứ tưởng người ta giả quyết định tự do cho mình.
Người ta về thì là sau.
Người ta phải tổ chức xin lỗi thì cũng cứ.
Chờ đến cái ngày đấy thôi.
Chờ đến ngày đấy thì lâu lâu không thấy.
Bảo thế sao người ta lại không làm cái cuộc đấy?
Thì luật sư vào hỏi thì người ta.
Gia đình phải có đơn.
Yêu cầu tòa cấp cao xin lỗi.
Thì là người ta mới làm.
Bây giờ với gia đình mới lại làm đơn gửi vào.
Thì sau một tháng.
Thì là người ta thụ lý vụ việc.
Trước ngày xin lỗi công khai.
Người ta cũng đã về gia đình.
Gia đình bị hại rồi.
Gia đình mình nữa là người ta cũng đã nói chuyện rồi.
Người ta có tổ chức cho ba bên gặp nhau nói chuyện không?
Đơn phương thôi.
Tức là người ta nói chuyện với gia đình chị riêng.
Nói chuyện với gia đình mà người bị hại kia riêng.
Để làm rõ vấn đề.
Sau đó thì tổ chức một cái buổi công khai.
Nghĩ đến cái ngày mà mình.
Được minh oan.
Được tổ chức công khai xin lỗi thì.
Anh ấy rất phấn khởi.
Tôi nghĩ đây là vấn đề tinh thần lớn nhất.
Mà pháp luật có thể làm được.
Ngoài những cái hỗ trợ.
Đền bù nào đó về mặt vật chất.
Nó không đáng kể đúng không ạ?
Nó không thể bù đắp được.
Thì cái vấn đề lớn nhất là vấn đề tinh thần.
Phải để cho người ta được nhà nước công bố là.
Vô tội trước pháp luật.
Và trước toàn bộ cộng đồng.
Thì cái buổi đó diễn ra như thế nào?
Thì đấy, như tôi đang nói là.
Cứ hồ hởi chờ đến cái ngày công khai xin lỗi.
Thế nhưng mà khi mà ở nhà.
Đi thì hồ hởi nhưng bước chân lên.
Thì khi ra gia đình cháu bé.
Người ta lên người ta quậy phá.
Om sòm lên thế là.
Mình cũng không nói được lời nào.
Mà chỉ vào đứng.
Ở một góc một tí là thôi.
Người ta làm om sòm.
Thì là mình về lại về thôi.
Về cái là anh nằm huyết áp.
Bao nhiêu năm.
Chờ đến cái ngày người ta công khai xin lỗi.
Nhưng mà cũng không làm được trọn vẹn thế này.
Tức là ông chánh án tòa án tối cao.
Người ta cũng đọc được hết cái bản xin lỗi.
Thế nhưng mà nó.
Trong cái sự hỗn loạn của gia đình cháu bé.
Người ta không có.
Người ta phản đối, người ta.
Là bao giờ phải tìm được ra thủ phạm người ta mới cho xin lỗi.
Rất tiếc là cái buổi xin lỗi đó.
Nó lại không phải thực sự.
Là một cái.
Một sự xin lỗi xứng đáng.
Dành cho anh nhà chị.
Nhưng hy vọng rằng anh không.
Anh không đổ bệnh sau đó chứ ạ?
Tôi cũng.
Mỏi mỏi mất mấy ngày.
Sau khi buổi xin lỗi về thì cũng hỏi mất mấy ngày thì sau.
Gia đình bị hại họ quậy phá ở trong cái buổi đó xong.
Nhưng mà đấy là họ chỉ là công khai.
Họ làm lớn chuyện ra thôi.
Chứ họ có tiếp tục công kích gia đình chị.
Hay là lại làm những cái hành vi như là.
Trước đây đã từng có như là.
Ném đá hay là có những cái việc.
Gây tổn hại đến gia đình chị.
Thì không gây tổn hại nhưng mà.
Mình đi đường này, gặp nhau thì là.
Người ta cứ chửi cạnh chửi khóe.
Ta vẫn cứ chửi cạnh chửi khóe mình.
Tức là bây giờ mình sau bao nhiêu 11.
Năm oan sai về rồi mà.
Thủ phạm chưa bắt được mà mình vẫn phải chịu.
Cái sự cạnh khóe của gia đình bị hại.
Chung quy cũng là do.
Cái sự khủng hoảng lòng tin, tôi nghĩ là như vậy.
Họ cũng không tin hoàn toàn.
Và các quyết nghị công minh.
Của pháp luật, cho nên họ.
Quy kết rằng là.
Có thể gia đình nhà chị chạy tội.
Cho chồng, đổi trắng thành đen chẳng hạn.
Theo suy nghĩ của tôi và dân làng.
Nếu mà đã gây ra cái tội ác như vậy.
Thì có tiền.
Bằng núi, bằng giời cũng không bao giờ chạy được.
Thế là tôi chỉ.
Vẫn tin vào là công minh của pháp luật.
Về gần 2 năm.
Chưa ngủ hôm nào được trọn giấc cả.
Sức khỏe thì.
Yếu, thần kinh thì không ổn định.
Bây giờ thì.
Mong muốn thì của gia đình thì.
Cũng đã đi khám.
Nhiều bệnh viện rồi.
Bệnh viện nào người ta cũng giữ lại để.
Điều trị nhưng mà kinh tế gia đình thì không có.
Cho nên là.
Mong muốn.
Còn công việc đền bù oan sai.
Tòa án nhân dân cấp cao.
Thì tôi gửi đơn thì chồng tôi đã về được.
Đến nay là gần 2 năm rồi.
Thế nhưng mà cũng chưa có cái động thái gì.
Để làm về cái công việc đền bù oan sai cả.
Mong muốn nhất của tôi thì cũng chỉ là.
Tòa án cấp cao người ta giải quyết xong cho mình.
Mình lấy cái tiền đấy để đi chữa bệnh cho chồng.
Cho sức khỏe nó ổn định.
Để anh có tinh thần để.
Sống cái cuộc sống nó vui vẻ hơn.
Tôi chỉ có thể nói với chị.
Một là chia sẻ với chị.
Thứ hai là cảm ơn chị.
Đã nén lòng.
Mà ngồi kể lại với chúng tôi chuyện này.
Những nỗi đau không dễ dàng được kể lại.
Nhưng mà lúc này đây tôi tin rằng là.
Sau đằng đẵng gần đến năm.
Thì chị đã có một cái bản lĩnh.
Để kể lại cái câu chuyện.
Và cũng tiếp tục có một cái khát vọng.
Một cái mong muốn.
Là tìm được sự công bằng.
Trong cả những cái việc bình thường nhất.
Như đền bù cái án oan sai cho chồng của mình.
Như là mọi người trả lại cho chồng chị.
Những cái nhìn đầy thiện cảm.
Hay là công bằng mà nói.
Anh ấy là người vô tội.
Tôi cũng mong rằng chương trình của chúng ta.
Được lan tỏa trong cộng đồng.
Để mọi người có cái nhìn khách quan hơn.
Trước những cái quyết định của nhà nước.
Liên quan đến việc là kết án một ai đó.
Và trong trường hợp mà chúng ta.
Chưa có đủ những chứng cứ thì chúng ta không được phép.
Mà xâm phạm vào sự tự do.
Và quyền cá nhân của họ.
Mong rằng những cái tin vui.
Sẽ sớm đến với gia đình chị.
Thưa quý vị, cái cảm giác không.
Không tránh khỏi sự nặng nề.
Khi nghe những câu chuyện này là có thật.
Ngay cả đối với cả chúng tôi là những người.
Mà tiếp cận câu chuyện này.
Và đưa đến với quý vị.
Chúng tôi cũng cảm thấy rất nặng nề.
Nhưng không phải là không cần thiết.
Hay là không thể nói ra.
Chúng ta vẫn cần nói ra và cần thiết phải nói ra.
Để cho chúng ta có thêm cơ hội chia sẻ với nhau.
Cộng đồng này.
Để những tấm lòng tốt vẫn được lan tỏa.
Và thêm những cái bắt tay.
Để giúp đỡ cho những hoàn cảnh cần sự giúp đỡ.
Linh xin mời các bạn tiếp tục ngồi với Linh ở ghế nóng này.
Để trò chuyện những câu chuyện quý vị nghĩ rằng.
Là có ích cho cộng đồng của chúng ta.
hãy liên hệ với chương trình theo địa chỉ email
Bây giờ như thường lệ thì xin chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn.